Xin kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Đến trưa nay, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vẫn đang tiếp tục triệu tập lấy lời khai của những đối tượng có liên quan trong vụ hỗn chiến nổ súng tại một quán nhậu trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột vào tối ngày 3 tháng 4 vừa qua.
Theo kết quả điều tra ban đầu, cách đây khoảng một tháng, giữa Trịnh Quang, chú huyện Cư Mờ Ga, có xảy ra mâu thuẫn xô xát với Cao Minh Thắng, chú thành phố Buôn Ma Thuột.
Tuy nhiên sau đó mâu thuẫn đã được hóa giải. Đến tối ngày 3 tháng 4, Quang đang nhậu với nhóm bạn ở quán BBQ trên đường Lý Thái Tổ, phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột và có mời Thắng ra nhậu cùng.
Đi cùng Thắng lúc này còn có Nguyễn Văn Mỹ, chú huyện Cư Mờ Ga và một số thanh niên khác.
Khi tới quán thì nhóm của Thắng tiếp tục xảy ra mâu thuẫn.
Với nhóm của Quang. Nhưng mà ra thì tự nhiên đi bực bởi vì cái hẹn nó không đúng thì em ra mâu thuẫn với Quang luôn. Thì em xô xát. Xong cái mấy người bên Quang thì cũng nhảy ra xô xát với bên em. Thì em lên xe em đi về chỗ nghe em. Nó thì em kể sự việc lại như vậy. Thế rồi trong thời gian đó thì bạn bè em sao nghe chuyện điện thoại.
Rút dao rút đồ ra nó nhóm nó chém. Thì em mới lấy ghế lấy đồ em đỡ, thì lúc sau vô là bắt đầu là nó cứ nhào tới nó định vô nó chém.
Là bắt đầu lần kia rút súng ra, cái bọn em ném ly ra. Ném ly ra thì nó mới rút súng ra thì nó nhóm nó bắn thì em cúi xuống bàn nghe đùng đùng hai phát.
Bắn chĩa thẳng luôn anh, chĩa thẳng vô quán bắn, không có bắn chị Thiên gì hết đó.
Ngay trong đêm, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai những người liên quan và trích xuất dữ liệu từ camera an ninh của quán để phục vụ công tác điều tra.
Qua khám nghiệm hiện trường, chúng tôi thu được 4 cái đạn, vỏ đạn, trong đó là có vẫn còn bi trong đó.
Thế còn là hậu quả thì về mặt vật chất và về mặt con người thì không lớn.
Nhưng cái tính chất mức độ của cái vụ việc thì là nó cũng.
Tương đối là phức tạp bởi vì đây là các đối tượng thanh niên.
Hậu quả trận hỗn chiến là nhóm của Cao Minh Thắng đã đánh và chém nhầm hai vợ chồng đến ăn tại quán, khiến hai người này phải nhập viện điều trị.
Cũng theo cơ quan điều tra, sau khi xem các hình ảnh từ camera ghi lại thì có hai đối tượng trong nhóm của Cao Minh Thắng đã sử dụng súng bắn vào nhóm của Quang.
Hiện các đối tượng này đã bỏ trốn và công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục truy tìm, làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng tại Đắk Lắk, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đang hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố đối tượng Phạm Thanh Sơn, 33 tuổi, trú quận Long Biên, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, số tiền 5.
Ba tỷ đồng. Theo kết quả điều tra, từ tháng 5 đến tháng 7 năm 2018, Sơn đã đưa ra các thông tin gian dối với nhiều người rằng bản thân mình là cán bộ đang công tác trong ngành công an, là thư ký của lãnh đạo Bộ Công an nên có khả năng xin việc làm.
Xin vào ngành công an, xin chuyển chuyên nghiệp, chuyển công tác trong các đơn vị của Bộ Công an và chạy án.
Để các nạn nhân tin tưởng, Sơn còn thuê các số điện thoại đẹp để sử dụng, thuê biệt thự hạng sang tại Hà Nội để ở khi gặp và giao dịch với những người có nhu cầu.
Đã rất nhiều người tin tưởng giao hồ sơ và tiền cho Sơn để lo việc.
Tuy nhiên, hết thời gian hứa hẹn mà không có kết quả, nhiều người liên lạc với Sơn để đòi lại tiền nhưng không được nên đã trình báo lên cơ quan công an.
Bước đầu cơ quan công an xác định với thủ đoạn trên, Sơn đã lừa đảo chót lọt trên 10 người ở nhiều tỉnh thành khác nhau, chiếm đoạt số tiền 5,3 tỷ đồng.
Trong đó riêng ở tỉnh Đắk Lắk đã có 6 người bị sập bẫy.
Chiều qua tại tỉnh Hưng Yên, hàng chục cảnh sát và bảo vệ dân phố cùng cán bộ thú y đã bắt đàn chó cắn bé trai 7 tuổi tử vong trước sự chứng kiến của gia đình chủ nuôi và người dân.
Công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên phối hợp với các cơ quan chức năng đã tới nhà.
Chủ nuôi để bắt giữ đàn chó, đưa về trung tâm thú y theo dõi, chờ bước xử lý tiếp theo.
Trong đàn chó này có con chó lai nặng hơn 20 kg.
Đại diện Ủy ban nhân dân huyện Kim Động cho biết, việc bắt đàn chó căn cứ theo quy định của chính phủ, giúp ổn định tâm lý người dân và phòng ngừa những điều đáng tiếc xảy ra.
Ngoài việc bắt đàn chó, huyện đã giao cơ quan công an điều tra, nếu phát hiện dấu hiệu hình sự có thể khởi tố.
Liên quan đến vụ tàng trữ, mua bán trái phép 500 g ma túy đá.
Ngày 30 tháng 3 vừa qua tại huyện Hòa Bình, Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tiến hành bắt giữ thêm đối tượng và thu giữ thêm hơn 1 kg ma túy.
Tiếp tục mở rộng điều tra, vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã bắt và khám xét khẩn cấp đối với Phạm Ngọc Hiền, trú phường 12 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều gói ma túy có trọng lượng hơn 1 kg, số tiền hơn 110 triệu đồng và một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, hơn một tuần qua, người dân và các Phật tử ở xã Vĩnh Ngọc, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã vô cùng bức xúc vì 16 trên tổng số 18 pho tượng La Hán và hai con nghê đá tại chùa Khánh Long đã bị kẻ xấu phá hoại, đập phá.
Phóng viên INTV đã có mặt tại hiện trường ghi nhận sự việc.
Ít thì bị đập gãy tay, ngón chân, ngón tay.
Nhiều hơn thì đập cụt cả bàn tay.
Hai trong tổng số 18 pho tượng trong sân chùa bị kẻ gian đập phá vào ngày 26 tháng 3.
Khi sự việc chưa được làm sáng tỏ thì kẻ xấu tiếp tục ra tay đập phá thêm các pho tượng khác.
Hiện tại đã có 16 pho tượng bị hư hỏng.
Sự việc này khiến nhiều người dân và Phật tử xã Vĩnh Ngọc hết sức bất bình. Thì ai mà.
Tôi ở đây cứ nghĩ cứ choáng váng cả người ra đây.
Làm thế nào mà tìm được ra thì nó cho nó khỏi phá hại, nó thay chữa thì không.
Đấy, bao giờ chữa chữa chữa không may nó lại xá thì vừa ảnh hưởng đến kinh tế của chùa và chúng tôi cũng không được yên.
Chúng tôi ở gần đây thì dân chúng tôi cũng là Phật tử, cũng hay ra chùa lắm.
Nhưng cũng thấy thầy với lại dân cũng hài hòa lắm, không có gì đâu.
Tám pho tượng La Hán được làm bằng đá ngọc trắng nguyên khối.
Do các Phật tử phát tâm công đức và mới đưa về chùa được gần một năm nay.
Thì bị phá hoại.
Theo quan sát, chùa Khánh Long đang trong quá trình xây dựng và tu sửa khuôn viên xung quanh.
Chưa có tường bao, cổng ra vào chính khá sơ sài.
Tượng thì ai có nghĩ là cái chuyện đấy nó xảy ra đâu.
Không gian thì lại chùa lại rộng.
Đây là một cái sự việc rất là nghiêm trọng để xâm phạm đến tâm linh tín ngưỡng.
Và mà đã xâm phạm đến tâm linh tín ngưỡng thì mình không nói được cái thiệt hại được.
Sau khi sự việc xảy ra, nhà chùa đã mời các nghệ nhân về khảo sát.
Tuy nhiên, việc khắc phục tượng gần như là không thể.
Hiện công an huyện Đông Anh đang phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân sự việc.
Sáng ngày 4 tháng 4, Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh cũng đã báo cáo sự việc gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Tới đây thì chúng tôi cũng đề nghị nhà chùa rồi nhân dân cũng sẽ có hướng để khắc phục, xây dựng hoàn chỉnh.
Cái hệ thống tường.
Rào cổng ngõ bảo vệ để an toàn kiểm soát.
Hai nữa là về cái vấn đề an ninh an toàn thì cũng đề nghị là nhà chùa có biện pháp lắp camera an ninh.
Và hệ thống đèn chiếu sáng về ban đêm.
Chùa Khánh Long hay còn gọi là chùa Vĩnh Thanh, xã Vĩnh Ngọc, huyện Đông Anh.
Được khởi dựng từ thời Lê, niên hiệu Chính Hòa năm 1600.
Dù chưa được xếp hạng, nhưng ngôi chùa này đã nằm trong danh mục kiểm kê năm 2010.
Tổng số hiện vật nằm trong danh mục kiểm kê là 69 hiện vật.
Tuy nhiên, hệ thống tượng La Hán nói trên lại không nằm trong danh mục kiểm kê hiện vật đồ thờ tự của thành phố.
Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, chỉ trong thời gian ngắn.
Đơn vị đã liên tiếp bắt giữ hai vụ với hai đối tượng trộm cắp xe máy của người dân trên địa bàn huyện.
Trước đó, công an huyện Tam Dương nhận được đơn trình báo của anh Nguyễn Văn Ba.
Chú xã Bình Định, huyện Yên Lạc về việc anh bị kẻ gian trộm cắp chiếc xe máy SH trị giá khoảng 65 triệu đồng.
Để tại nhà nghỉ Hương Lan thuộc xã Vân Hội, huyện Tam Dương.
Quá trình điều tra xác minh, công an huyện Tam Dương đã làm rõ thủ phạm trộm cắp là Bùi Anh Điệp.
Và thu giữ tăng vật của vụ án, đồng thời thu giữ hai chiếc xe máy khác là tăng vật của các vụ trộm cắp khác.
Tại cơ quan công an, Bùi Anh Điệp sinh năm 1993 ở xã Yên Bình, huyện Tam Dương.
Đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cùng thời gian này, công an huyện Tam Dương đã bắt giữ đối tượng Đào Văn Tùng sinh năm 1987.
Ở thị trấn Hoa Sơn, huyện Lập Thạch về hành vi trộm cắp xe máy tại một đám tang ở thị trấn Hợp Hòa, huyện Tam Dương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với các đối tượng trên để tiếp tục điều tra và củng cố hồ sơ xử lý theo quy định. Một thông tin đáng chú ý khác mà quý
Hành khách nên mua vé trên trang web của các hãng hàng không hoặc các phòng vé, đại lý chính thức.
Tránh bị mua phải vé giả, vé bị nâng giá.
Đây là khuyến cáo của Cục Hàng không Việt Nam đối với khách hàng trước nhu cầu đi lại lớn vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 tới đây.
Ngoài ra, Cục Hàng không Việt Nam cũng khuyến nghị hành khách nên chủ động kế hoạch đi lại từ sớm.
Tăng cường sử dụng dịch vụ làm thủ tục trực tuyến hoặc tự làm thủ tục.
Các kiosk để tiết kiệm thời gian chờ đợi ở sân bay trước giờ khởi hành.
Với kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày, hiện các hãng hàng không Việt Nam đã xây dựng kế hoạch cung ứng gần 1,9 triệu chỗ.
Với 8.700 chuyến bay trên các đường bay nội địa và quốc tế.
Từ ngày 26 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5, Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam đã tăng cường bố trí nhân sự và nguồn lực.
Để bảo đảm khai thác an toàn tuyệt đối các chuyến bay cũng như bảo đảm chất lượng dịch vụ cho hành khách.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Trung, sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại tổ 22 phường Cẩm.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tuấn Anh.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại Đinh Bộ Lĩnh, phường Ngô Quyền, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Cao 1m70, sống mũi hơi lõm, dái tai trúc và có sẹo cong dài 5 cm ở đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng 06923 22471 hoặc 06923 21667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
phần cuối là dự báo thời tiết
kính chào quý vị và các bạn

kính chào quý vị và các bạn sau những cơn mưa như chút ngày hôm nay vùng hội tụ giáo này đã bị bắt
Trên cao đã suy yếu và lệch ra phía biển, thời tiết tại Bắc Bộ chỉ còn có mưa ở một vài nơi.
Trưa và chiều nay nhiều khả năng nhiều nơi trời sẽ có nắng.
Từ ngày mai, vùng thấp phía Tây sẽ có quá trình phát triển và mở rộng trở lại.
Nên tại phía Tây Bắc Bộ sẽ phổ biến là trạng thái tạnh ráo, có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 29 đến 32 độ.
Sau đó trong những ngày tiếp theo, vùng áp thấp phía Tây sẽ tiếp tục mở rộng.
Nên khu vực có nắng nóng cục bộ, cùng với đó là nhiệt độ có xu hướng tăng mạnh.
Cao nhất từ 33 đến 36 độ.
Dịch sang các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, vào ngày mai áp thấp nóng phía Tây cũng sẽ di chuyển sang và ảnh hưởng tới đây.
Trời chỉ có mưa ở một vài nơi, nhiệt độ cao nhất ngày từ 27 đến 30 độ.
Sau đó từ ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 4, hoàn lưu của áp thấp nóng từ phía Tây tiếp tục mở rộng và có cường độ mạnh hơn.
Vì thế mà trời sẽ có nắng sớm và kéo dài cả ngày, nhiệt độ cũng tiếp tục tăng hơn.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp phía Tây.
Vì thế, tại đây trong cả 3 ngày tới phổ biến là tiết trời nắng ráo.
Nhiệt độ tăng nhanh trong thời điểm trưa và chiều với mức nhiệt độ là từ 30 đến 36 độ.
Riêng các tỉnh vùng núi phía Tây, nơi đây còn chịu tác động của hiệu ứng gió phơn khô nóng.
Vì thế từ Chủ nhật tuần này, khu vực này sẽ xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nơi đây cũng chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên 3 ngày tới tiết trời phổ biến là không mưa, ngày nắng.
Vào chiều tối, một số nơi có mưa rải rác với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 30 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới không có nhiều thay đổi.
Tình trạng ngày nắng nóng và chiều tối xuất hiện mưa rào và rông vẫn là chủ đạo nơi đây.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 31 đến 34 độ.
Về đêm, nhiệt độ giảm xuống còn từ 20 đến 23 độ, trời mát mẻ.
Nắng cũng là thời.
Tiết được dự báo cho khu vực Nam Bộ trong cả 3 ngày tới.
Tuy nhiên thì cường độ nắng không quá mạnh.
Nhiệt độ giao động ở mức là 31 đến 33 độ.
Trong khi đó thì ở miền Đông Nam Bộ nhiệt độ là 32 đến 36 độ.
Đáng lưu ý là về chiều tối có thể xuất hiện mưa rào và rông.
Dù lượng không lớn và chỉ xảy ra cục bộ ở một vài nơi.
Nhưng trong cơn rông có thể kèm theo cả lốc xoáy và gió giật nguy hiểm.
Người dân cần chú ý đề phòng.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.